Định của pháp luật gây thiệt hại cho nhà nước. Ngày 2 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1, Công ty Cổ phần và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba đối tượng, bao gồm Phạm Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1, Cấn Hồng Lai, nguyên.
Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1 và Lê Văn Hồng, nguyên kế toán trưởng Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1 cùng về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ban hành cáo trạng truy tố đối với 9 bị can, trong đó có 2 lãnh đạo và 7 cán bộ nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp IEK.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
quy định tại điều ba trăm sáu mươi sáu
360 Bộ luật hình sự, 9 bị can này đã bị buông lỏng quản lý để mất nhiều diện tích rừng, gây thiệt hại hơn 29 tỷ đồng.
Theo nội dung cáo trạng năm 2008, công ty lâm nghiệp IEK được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho thuê đất và rừng để sử dụng vào mục đích đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, công ty đã để phá rừng xảy ra tại tiểu khu 699.
Qua điều tra thì tổng khối lượng gỗ bị khai thác trái phép tại tiểu khu 692,686 lâm phần của phân trường 1.
Do công ty lâm nghiệp IEK quản lý thuộc địa giới quản lý hành chính xã Cư Giang là 292,089 m khối gỗ và các loại quy tròn từ nhóm 2 đến nhóm 8, Phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý theo trị giá trên 1,1 tỷ đồng.
Căn cứ số liệu do công ty lâm nghiệp IEK cung cấp, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành khám nghiệm hiện trường tại 82 vị trí.
Với tổng diện tích 309,322 hectare thì trên các diện tích này chủ yếu là đất trống bị các hộ dân lấn chiếm làm nương rẫy.
Một số diện tích thì công ty có trồng cây keo. Kết luận giám định cho thấy diện tích rừng tự nhiên thực tế bị suy giảm so với kết quả kiểm kê rừng năm 2014 là 303,97 hecta.
Tương đương với 28.954,48 mét khối gỗ, trị giá hơn 28,2 tỷ đồng.
Như vậy, từ năm 2015 đến năm 2019, tài nguyên rừng thuộc lâm phần do công ty lâm nghiệp IEK bị thiệt hại theo hồ sơ vụ án là hơn 29,4 tỷ đồng.
Thời điểm dịch bệnh Covid-19, do không có việc làm, người dân đổ xô về khu vực vùng núi Quảng Nam khai thác vàng khá là đông.
Lực lượng công an Quảng Nam đã tổ chức truy quét, đẩy đuổi gần 200 người khai thác vàng trái phép ra khỏi các khu vực khai thác.
Ngày 29 tháng 7, lực lượng công an tổ chức truy quét hoạt động khai thác vàng trái phép tại khu vực mỏ vàng Bồng Miêu, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh.
Lực lượng chức năng đã phá hủy 15 lán.
Lán trại, nhiều công cụ phương tiện, đẩy đuổi hơn 100 đối tượng khai thác vàng trái phép ra khỏi khu vực khai thác.
Tiếp đó, Công an Quảng Nam cũng đã truy quét hoạt động khai thác vàng trái phép tại khu vực bãi 38 ở xã Phước Hòa, huyện Phước Sơn.
Công an phát hiện gần 100 người đang khai thác vàng trái phép.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động khai thác vàng trái phép tại hai khu vực này.
Thưa quý vị, điểm tập kết số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu tại nhà một người dân thuộc khu vực ngụ ấp 2, xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa bị công an xã Vĩnh Sương phát hiện.
Sáng ngày 1 tháng 8, lực lượng công an kiểm tra hành chính nhà ông Lương Văn Mít phát hiện có hơn 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu thuộc nhiều nhãn hiệu.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Mít không có ở nhà.
lực lượng công an phát hiện có hơn một năm trăm linh bao thuốc lá ngoại nhập lậu thuộc nhiều nhãn hiệu
Đang soạn thuốc lá mua của Mít để đem đi tiêu thụ.
Lực lượng công an tiến hành lập biên bản, tạm giữ toàn bộ tang vật, đồng thời tiến hành xác minh điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi ghi nhận thêm 10 ca dương tính với COVID-19 trên địa bàn, công tác phòng chống dịch bệnh tại các cơ sở công nghiệp tại Phù Yên, tỉnh Sơn La đã và đang đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn các biện pháp phòng tránh, tăng cường kiểm tra và giám sát, không để dịch.